Trường Đại học Vinh đã long trọng tổ chức lễ khai giảng khóa đào tạo lần thứ 60, kỷ niệm 60 năm thành lập trường và đón nhận các phần thưởng cao quý.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đề nghị các bộ ban ngành trung ương, các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Cần tập trung đầu tư ưu tiên các nguồn lực và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để phát triển trường Đại học Vinh.
Và các trường đại học đóng trên địa bàn thành tổ hợp đại học trọng điểm của khu vực.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã trao huân chương lao động hạng nhất cho tập thể nhà trường.
Và Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trao cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ cho nhà trường.